Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Thị Oanh, sinh năm 1982, ngụ tại thị trấn Dương, huyện Phú Quốc.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, Oanh khai nhận để kiếm tiền trả nợ và tiêu xài.
Vào tháng 3 năm 2019, Oanh lên internet để tìm kiếm dịch vụ làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi thỏa thuận làm giả mỗi giấy là 13 triệu đồng, Oanh tiếp tục lên mạng tìm kiếm thông tin các thửa đất được giao bán.
Để lấy thông tin lô đất, diện tích đất rồi cung cấp thông tin này cho phía làm giấy tờ giả.
Khi nhận được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả, Oanh đem đến các tiệm cầm đồ ở thị trấn Dương Đông.
Để cầm cố mỗi giấy với số tiền từ 200 đến 250 triệu đồng.
Từ tháng 3 đến tháng 12 năm 2019, Oanh đã làm giả 12 giấy tờ đất giả ở Phú Quốc đem cầm cố, chiếm đoạt trên 2,8 tỷ đồng.